Trong thời gian gần đây, một số xe du lịch chạy tuyến Quảng Bình - Hà Nội liên tục bị các côn đồ chặn xe, đe dọa lái xe, dùng đá ném vỡ kính xe, khiến các hành khách và các lái xe hoảng sợ.
Sự việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình điều tra làm rõ.
Theo trình báo vào tối ngày 20 tháng 9, xe khách du lịch mang biển kiểm soát thành phố Hà Nội chạy hướng xã Mỹ Đức, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình về thành phố Đồng Hới.
Khi ngang trường tiểu học Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, xe đã bị một số đối tượng lấy vật nặng chắn giữa đường, dùng đá ném vào xe khiến du khách hoảng loạn.
Trước đó vào rạng sáng ngày 19 tháng 9, tại khu vực thuộc xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, một xe khách khác của thành phố Hà Nội cũng đã bị một đối tượng bịt mặt, đi xe máy ném đá vỡ kính hông trái.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình đang vào cuộc điều tra các vụ việc để đảm bảo an toàn cho du khách.